Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện ổ dịch COVID-19 mới tại một tu viện trên địa bàn quận Gò Vấp.
Và hiện nay chùm ca nhiễm này được khoanh vùng.
Đa số các em học sinh đều đã được tiêm 2 đến 3 mũi vaccine, tình trạng sức khỏe ổn định.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân phường 5 quận Gò Vấp vào ngày 15 tháng 2.
Một trường trung học cơ sở trên địa bàn phường 6 xét nghiệm tầm soát.
Và phát hiện học sinh dương tính với SARS cov hai.
Học sinh này có triệu chứng mệt mỏi, đang cư trú tại một tu viện trên đường Dương Quảng Hàm, phường 5.
Vào ngày 16 tháng 2, tu viện này đã thực hiện tầm soát cho toàn bộ học sinh, tu sĩ và những người đang cư trú tại đây.
Qua test nhanh phát hiện 54 ca dương tính gồm 53 học sinh và một tu sĩ.
Hiện ubnd phường, các đoàn thể và trạm y tế phường tiếp tục theo dõi tình hình, thường xuyên trao đổi.
Giám sát kịp thời và xử lý ổ dịch, nắm tâm tư nguyện vọng để hỗ trợ nhà dòng.
Trong công tác hậu cần chăm sóc điều trị f.
Nhà dòng cũng đang thực hiện đảm bảo các quy định về an toàn phòng chống dịch bệnh.